Trước tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp, Sở Y tế tỉnh Lâm Đồng đã đưa ra quy định.
Người từ địa phương khác phải có chứng nhận xét nghiệm covid mười chín âm tính.
Có hiệu lực trong vòng 72 giờ mới được vào tỉnh Lâm Đồng.
Theo đó, người dân từ địa phương khác về hoặc đến Lâm Đồng phải có chứng nhận.
Xét nghiệm covid mười chín âm tính còn hiệu lực trong vòng 72 giờ mới được vào tỉnh Lâm Đồng.
Bên cạnh đó, Sở Y tế tỉnh Lâm Đồng cũng chỉ đạo các ngành và địa phương trong.
Tỉnh tự xét nghiệm nhanh cho cán bộ công chức viên chức người lao động 3 ngày một lần.
Yêu cầu các tổ chức cá nhân đến liên hệ công tác phải tiêm đủ số mũi vaccine covid mười chín.
Và xét nghiệm âm tính trong thời hạn quy định.
Quy định này siết chặt hơn so với chủ trương thích ứng với đại dịch của tỉnh Lâm Đồng.
Được ban hành trước đây.
Được biết, tính đến nay, tỉnh Lâm Đồng ghi nhận 1.895 ca mắc Covid 19.
Trong đó đang cách ly điều trị 1.349 ca, ra viện 538 ca, tử vong 6 ca.
Huyện Đức Trọng hiện đang dẫn đầu số ca f.
Riêng ngày 21 tháng 11, Lâm Đồng ghi nhận 97 ca Covid 19 mới.
Trong đó huyện Đức Trọng vẫn dẫn đầu với 25 ca.